Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, thời gian qua cả doanh nghiệp và người dân nuôi tôm gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay thị trường xuất khẩu tôm đã có những chuyển biến tích cực, giá tôm nguyên liệu cũng được kích cầu tăng trở lại.
Tuy chưa được như kỳ vọng nhưng đây là những tín hiệu tích cực để ngành tôm Cà Mau dần ổn định và phát triển trong thời gian tới.
Vào tháng 2 và tháng 3, giá tôm thẻ nguyên liệu tại Cà Mau lao dốc còn khoảng 70 đồng một kg, loại 100 con một kg, loại 60 con giá khoảng 85 đồng một kg.
Đến thời điểm hiện tại, giá tôm thẻ loại 100 con 1 kg đã đạt khoảng 85 đồng một kg, loại 60 con giá đã tăng trên 100 đồng một kg.
Giá tôm được dự báo sẽ còn tăng lên trong thời gian tới.